Công an tỉnh Phú Yên vừa tổ chức họp báo công bố kết quả chuyên án 117B đấu tranh triệt phá đường dây tổ chức đánh bạc.
Và đánh bạc qua mạng internet với số tiền giao dịch gần 200 tỷ đồng.
Từ những thông tin thu thập được, ban chuyên án đã xác định Nguyễn Tấn Thành 38 tuổi và Trần Thanh Tín 34 tuổi.
Cùng ngụ tại thành phố Tuy Hòa là những đối tượng cầm đầu đường dây cá độ này.
Điều tra ban đầu xác định từ tháng 6 năm 2017 đến nay, số tiền giao dịch đánh bạc thông qua tài khoản trên mạng internet khoảng 5 triệu điểm.
Tương đương 200 tỷ đồng. Trong số những người tham gia cá độ bóng đá, có người cá độ trong một trận đấu lên tới 2,2 tỷ đồng.
Trong vụ án này, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Yên đã thu giữ tang vật gồm hơn 417 triệu đồng.
Đô la Mỹ, hai xe ô tô và một số phương tiện, thiết bị liên quan đến hoạt động đánh bạc của đường dây này.
Hiện công an tỉnh Phú Yên đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.